Chiến thứ ba. Hàng quán đóng cửa, bãi biển thành nơi chăn bò. Chào mừng quý vị khán giả đã quay trở lại với kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Chúng tôi sẽ thường xuyên cập nhật những thông tin mới nhất về y tế, sức khỏe và các vấn đề xã hội đang được quan tâm.
Quý vị hãy cùng theo dõi để không bỏ lỡ những thông tin bổ ích.
Vừa rồi là những tin chính sẽ có trong bản tin sáng ngày hôm nay.
Còn bây giờ, xin mời quý vị và các bạn đến với phần thông tin chi tiết.
Mở đầu bản tin là thông tin liên quan đến ngành giáo dục. Trong bối cảnh tình hình COVID-19 diễn ra.
Cụ thể, trong buổi gặp mặt đại diện nhà giáo, cán bộ quản lý giáo dục tiêu biểu của Thủ tướng Phạm Minh Chính mới đây.
Ông đã ghi nhận nhiều kết quả tích cực mà ngành giáo dục đạt được trong những năm gần đây.
Song Thủ tướng cũng nhấn mạnh, trước mắt còn rất nhiều việc phải làm, phải đổi mới.
Tại buổi gặp mặt, Thủ tướng cũng nhấn mạnh một số vấn đề chính phủ cần giải quyết sớm để tạo điều kiện cho ngành giáo dục.
Thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch bệnh.
Thứ nhất, về vấn đề học trực tuyến.
Chính phủ nhất quán quan điểm không thể để học sinh học trực tuyến quá lâu.
Chính phủ giao Bộ Giáo dục và Đào tạo, Bộ Y tế phối hợp với các địa phương.
Có phương án, giải pháp khắc phục việc này theo lộ trình từng bước thận trọng.
Chắc chắn nhưng phải hết sức khẩn trương, đảm bảo an toàn chống dịch.
Với giáo viên, chính phủ tiếp tục yêu cầu các bộ ngành liên quan.
Giả soát chính sách hỗ trợ đối với giáo viên, nhất là giáo viên mầm non và ngoài công lập.
Ngoài ra, chính phủ yêu cầu xem xét giảm học phí cho học sinh.
Vì thực tế một số nơi đã giảm, nhưng một số nơi vẫn chưa làm.
Thủ tướng đề nghị Bộ Giáo dục và Đào tạo yêu cầu các cơ sở giáo dục ra soát lại.
Phối hợp với các cơ quan chức năng các địa phương hỗ trợ các cháu và gia đình.
Nhất là ở những tỉnh thành phố bị ảnh hưởng nặng nề do dịch.
Mục tiêu của chúng ta là không để cháu nào phải bỏ học do đại dịch, do hoàn cảnh.
Không để ai bị bỏ lại phía sau trong thực hiện quyền được học tập, ông Phạm Minh Chính lưu ý.
Về điều kiện trang thiết bị dạy học trực tuyến, Thủ tướng đề nghị Bộ Thông tin và Truyền thông.
Phối hợp nâng cấp hạ tầng viễn thông và hỗ trợ sóng miễn phí, trang thiết bị cho học sinh.
Triển khai chương trình Sóng và máy tính cho em hiệu quả hơn.
Chuyển sang thông tin mới nhất về Hà Nội.
Mới đây, Sở Y tế Hà Nội vừa có văn bản đồng ý với đề xuất của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội.
Phương án rút khoảng cách giữa hai mũi vaccine AstraZeneca phòng covid mười chín về còn tối thiểu 4 tuần.
Thay vì chờ tới 8 tuần trở lên mới tiêm mũi hai như trước đó quy định.
Đồng thời với sự thay đổi này, Hà Nội hướng tới hoàn thành việc tiêm mũi 2 cho người dân nhanh nhất.
An toàn và hiệu quả, đáp ứng công tác phòng chống dịch, tạo miễn dịch cộng đồng trong thời gian sớm nhất.
Hà Nội đã được Bộ Y tế phân bố hơn 11,4 triệu liều vaccine. Số liệu từ Cổng Thông tin Tiêm chủng Quốc gia.
Đến sáng 14 tháng 11, Hà Nội đã tiêm được 11,4 triệu liều cho hơn 6,11 triệu người.
Trong đó có 4,9 triệu người đã tiêm đủ hai mũi.
CDC Hà Nội cho biết, tỷ lệ tiêm vaccine covid mười chín mũi một cho người dân từ mười tám tuổi trở lên đã đạt khoảng 93.
Tuy nhiên, chỉ mới gần 70% số này được tiêm đủ hai mũi.
Đặc biệt là với nhóm người trên 50 tuổi, tiêm vaccine mũi 1 và mũi 2 lại thấp hơn các nhóm khác.
Bà Trần Thị Nhị Hà, Giám đốc Sở Y tế Hà Nội cho biết, hiện còn khoảng 1 triệu người trên 50 tuổi.
đang chờ đến thời hạn được tiêm mũi hai bắt đầu từ ngày 15 tháng 11.
Tiến sĩ Phạm Quang Thái, trưởng văn phòng tiêm chủng mở.
Rộng khu vực miền Bắc, Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương cho rằng.
Nhà sản xuất khuyến cáo liều 2 cách liều 1 của vaccine AstraZeneca là 4 đến 12 tuần, thay vì 8 đến 12 tuần.
Tuy nhiên, việc chọn khoảng cách giữa hai mũi tiêm từ 8 đến 12 tuần, bởi đây là khoảng cách thời gian vaccine.
Sẽ cho hiệu quả bảo vệ tối ưu, tức là miễn dịch tạo ra trong khoảng thời gian từ 8 đến 12 tuần.
Sẽ ở mức độ cao hơn thời điểm trước 8 tuần.
Vấn đề là phải cân đối giữa việc chọn sớm có bảo vệ hay muốn bảo vệ ở mức độ cao.
Thái nêu rõ, các nghiên cứu cho thấy khoảng cách hai liều là 8 đến 12 tuần thì hiệu quả vaccine phòng nhiễm bệnh cao hơn.
Còn việc phòng bệnh nặng và nhập viện thì hai phương án này không chênh nhau nhiều, vẫn trên.
Theo bác sĩ Thái, tại vùng có dịch nên tiêm sớm, còn những vùng không có dịch thì nên cố gắng chờ đến 8 tuần thì tiêm.
Chung quan điểm này, bác sĩ Trương Hữu Khanh, cố vấn chuyên môn tại khoa nhiễm, thần kinh thuộc Bệnh viện Nhi đồng 1.
Tp hcm cho biết, việc rút ngắn thời gian tiêm chủng lợi nhiều hơn hại.
Bác sĩ thông tin thêm, theo hướng dẫn của nhà sản xuất, khoảng cách giữa hai liều tiêm có thể là từ 4 đến 12 tuần.
Đặc biệt là trong mùa dịch cần tiêm sớm.
Thời gian này, tình hình dịch bệnh tại miền Tây đang vô cùng phức tạp, đặc biệt các địa phương như là Cần Thơ, Vĩnh Long, Tiền Giang, Sóc Trăng.
Những ngày qua ghi nhận số ca mắc COVID-19 liên tục nằm ở mức 3 con số, trong đó Tiền Giang, Cần Thơ có ca tử vong.
Theo thông tin từ Sở Y tế Tiền Giang, trong 24 giờ qua trên địa bàn tỉnh ghi nhận 356 F mới.
Trong đó có 78 ca cộng đồng. Đến nay, Tiền Giang ghi nhận hơn 20.500 ca F, đứng thứ hai khu vực đồng bằng sông Cửu Long sau tỉnh Long An.
Trong ngày 13 tháng 11, Tiền Giang có 5 trường hợp tử vong. Tổng số ca tử vong tỉnh này là 434 người.
Tại thành phố Cần Thơ trong ngày 13 tháng 11, thành phố ghi nhận thêm 372 ca f.
Trong số ca mắc mới có 155 ca cách ly tại nhà, 31 ca trong khu cách ly, 90 ca ở khu phong tỏa.
Ca tầm soát ở cơ sở y tế và 8 ca tầm soát cộng đồng.
Đến nay, số ca f tại thành phố Cần Thơ đã vượt mốc 12 ca.
Trong ngày, thành phố Cần Thơ có 4 trường hợp tử vong, nâng số bệnh nhân tử vong lên 127 người.
Hiện thành phố đang điều trị cho hơn 2.800 bệnh nhân, trong đó có 84 trường hợp nằm ở tầng 3.
Thành phố Cần Thơ đã tiêm hơn 1,2 triệu liều vaccine.
Từ 18 h ngày 13 tháng 11 đến 7 h ngày 14 tháng 11, tỉnh Vĩnh Long có hai.
10 trường hợp dương tính với sars cov hai.
Tính từ ngày 1 tháng 1 đến ngày 13 tháng 11, địa phương này có hơn 4.200 ca mắc COVID-19 đã được công bố.
Tại Bạc Liêu trong 24 giờ qua, địa phương này ghi nhận 273 ca mắc mới, tăng 85 ca so với ngày trước đó.
Trong đó số ca nhiễm trong cộng đồng là 118 ca, tăng 78 ca.
Bạc Liêu đang ở cấp độ 3, thành phố Bạc Liêu và thị xã Giá Rai dịch ở cấp độ 4.
Ba đơn vị cấp huyện ở vùng cam gồm huyện Đông Hải.
Phước Long, Hồng Dân. Các đơn vị còn lại ở cấp độ 2.
Đến nay Bạc Liêu đã có hơn 6.900 ca f.
Chiều 13 tháng 11, An Giang ghi nhận 695 ca f.
Hầu hết các huyện thành phố của tỉnh đều phát hiện ca dương tính.
Đến nay số f của An Giang đã vượt 17 ca.
Trong đó có hơn 190 trường hợp tử vong.
Hiện An Giang đã ký thông báo điều chỉnh cấp độ dịch trên địa bàn toàn tỉnh là cấp 3.
Tại Sóc Trăng trong ngày 13 tháng 11, địa phương này ghi nhận 364 ca mắc covid mười chín.
Trong đó 199 trường hợp F1, 7 trường hợp về từ vùng dịch, 148 phát hiện qua sàng lọc cộng đồng.
Mười trường hợp phát hiện trong khu phong tỏa.
Đến nay, Sóc Trăng ghi nhận trên 9 ca mắc covid mười chín.
Trong đó điều trị khỏi bệnh trên 6 người.
Nói về tình hình dịch bệnh tại tp hcm, thời gian này dịch bệnh đang diễn ra vô cùng phức tạp.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Tăng Chí Thượng, Giám đốc Sở Y tế tp hcm.
Trong tình hình F có xu hướng gia tăng.
Thành phố đang thực hiện chiến lược đánh chặn dịch từ xa mang tính khu vực lớn.
Đó là tham gia chống dịch tại nhiều tỉnh.
Cụ thể là tp hcm đã cử nhiều đội chi viện về chuyên môn, tiêm vaccine.
Xét nghiệm cho các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long.
Còn tại tp hcm, bên cạnh khuyến cáo người dân thực hiện triệt để 5K.
Chiến lược đánh chặn dịch từ xa, bên cạnh việc giám sát phát hiện sớm F để cắt đứt nguồn lây.
Thì còn chăm sóc f sớm, tránh chuyển nặng, giảm tử vong.
Theo đó, Giám đốc Sở Y tế yêu cầu mỗi quận huyện thành lập ít nhất một bệnh viện giã chiến.
Từ 300 đến 500 giường, trong đó có từ 30 đến 50 giường có oxy.
để tiếp nhận người dân trên địa bàn có triệu chứng nhẹ.
Để chăm sóc f tại nhà, Sở Y tế cùng Bộ Tư lệnh thành phố hỗ trợ nhân lực cho f cách ly tại nhà.
Đây là nhiệm vụ ưu tiên mà ban chỉ đạo phòng chống dịch các quận huyện.
Thành phố Thủ Đức và ngành y tế phải đảm trách.
Để sẵn sàng kích hoạt các trạm y tế lưu động cho công tác kiểm soát dịch covid mười chín, Sở Y tế đề.
Bộ Tư lệnh tp hcm quan tâm hỗ trợ, chỉ đạo các đơn vị thuộc và trực thuộc sẵn sàng cử nhân sự.
Tham gia hỗ trợ công tác hậu cần tại trạm y tế lưu động trên địa bàn phường, xã, thị trấn.
Cùng đó, Sở Y tế chỉ đạo các trạm y tế lưu động hiện hành tăng cường theo dõi f.
Nhập f cách ly tại nhà vào phần mềm quản lý, đồng thời cấp ngay gói thuốc A, B, C.
Nếu đủ điều kiện uống gói C trong vòng 24 giờ.
Hiện nay sau nhiều phản ánh chậm phát gói thuốc C thì tình hình đã được cải thiện.
Một số f có triệu chứng đã nhận được thuốc rất nhanh.
Để hỗ trợ các quận huyện chống dịch khi số ca f tăng và không chế ổ dịch một cách nhanh nhất.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm thành lập các đội đặc nhiệm kiểm dịch.
Tại tp hcm, với số f tăng cao, hiện nay Hiệp Thành là phường có số ca covid mười chín cao nhất trong 11 phường của quận 12.
Với hơn 4 f được ghi nhận trong đợt dịch thứ tư đang ở cấp độ hai.
Trong khi đó, quận 12 đang là nơi có số lượng F cách ly tại nhà cao nhất thành phố, với hơn 10.300 người.
Bác sĩ Trần Thị Phụng, trưởng trạm y tế phường Hiệp Thành cho biết, hơn một tuần qua.
Nhiều f phát hiện tại nơi làm việc hoặc tự xét nghiệm nhanh tại nhà, kết quả dương tính.
Trạm y tế không đủ nhân lực đến tận nhà nên phải mời đến trạm giải quyết xét nghiệm và phát thuốc vào 15 h đến 16 h 30 hàng ngày.
Trong khung thời gian này, những ai không phải là F được yêu cầu không vào trạm.
Theo bác sĩ Phụng.
Việc tiếp nhận f ngay tại trạm trong những ngày qua là cách chữa cháy.
Bởi các ca dương tính đã tăng nhanh, nhân lực từ các trạm y tế lưu động chưa kịp bổ sung.
Ngoài ra, nhân lực tại trạm y tế khá mỏng, 10 nhân viên y tế, 5 tình nguyện viên.
Trong khi dân số hơn 110 người, địa bàn có nhiều công ty xí nghiệp lớn.
Giai đoạn cao điểm dịch tại tp hcm trước đây, y tế phường được bổ sung 5 trạm y tế lưu động.
Vào cuối tháng 10, số f giảm, các trạm lưu động dần rút quân.
Từ đầu tháng 11, số F tăng trở lại, nhân lực của trạm y tế phải phụ trách chính dẫn đến quá tải.
Làm việc không có ngày cuối tuần vẫn không đáp ứng được nhu cầu.
Những ngày qua, nhân viên y tế của trạm chủ yếu chia thành nhiều đội đến các điểm nóng để lấy mẫu xét nghiệm nhanh.
Mỗi đội trung bình từ 3 đến 4 nhân viên, trong khi số người cần lấy mẫu ở mỗi khu vực lên đến hàng trăm người.
Trước tình hình này, Sở Y tế tp hcm vừa điều động hai trạm y tế lưu động thuộc Bệnh viện Bình Dân.
và Bệnh viện Y học cổ truyền đến hỗ trợ.
Phường Hiệp Thành đang đề xuất được tăng cường thêm 3 trạm nữa để đảm bảo tốt các hoạt động như lấy mẫu xét nghiệm.
Chăm sóc f tại nhà, cấp cứu, vận chuyển các trường hợp trở nặng, tiêm vaccine.
Chuyển sang tình hình dịch bệnh tại Đắk Lắc.
Gần đây số ca nhiễm covid mười chín cộng dồn trên địa bàn tỉnh là 5.990 ca.
Trong đó thành phố Buôn Ma Thuột có số lượng nhiều nhất với 1.642 ca.
Trước tình hình số ca bệnh covid mười chín trên địa bàn tăng.
Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Lắc quyết định thành lập bệnh viện giã chiến số 3.
Đặt tại ký túc xá trường Cao đẳng Công nghệ Tây Nguyên, phường Ea Tam, thành phố Buôn Ma Thuột.
Nhằm kịp thời thu dung, điều trị toàn bộ số ca mắc mới phát hiện qua xét nghiệm.
Tại các khu vực nguy cơ cao trong cộng đồng.
Và các trường hợp đang cách ly tập trung có nguy cơ cao chuyển từ F1, F2 thành F.
Trước đó, một lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Buôn Ma Thuột cho biết.
Thành phố bắt đầu triển khai test nhanh covid mười chín cho gần 19.500 người.
Ở 9 xã phường có ổ dịch trong cộng đồng.
Cụ thể, lực lượng y tế lấy mẫu test nhanh tại các thôn, buôn thuộc các phường, xã.
Tam, Thành Nhất, Tân Thành, Khánh Xuân, Thống Nhất, Tự An, Ea Tu, Ea Cao và Hòa Thắng.
Theo đó, thành phố thành lập 40 tổ lấy mẫu tại chỗ và hai tổ lấy mẫu lưu động.
Do Trung tâm Y tế thành phố Buôn Ma Thuột thực hiện để xét nghiệm nhanh COVID-19.
Tại các điểm lấy mẫu.
Xét nghiệm rt pcr.
Còn tại tỉnh Hà Nam, theo thông tin từ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Hà Nam.
Gần đây toàn tỉnh ghi nhận 21 trường hợp có kết quả xét nghiệm dương tính với SARS cov hai.
Trong đó có 18 người được phát hiện thông qua sàng lọc y tế tại công ty may Habitech.
Ở xã Thanh Hà, huyện Thanh Liêm và ba trường hợp tại thôn Vĩnh Tứ, xã An Lão, huyện Bình Lục.
Liên quan đến các ca bệnh mới ghi nhận, ngành y tế Hà Nam đã phối hợp.
Với nhiều đơn vị liên quan, khẩn trương điều tra dịch tễ các trường hợp mắc covid mười chín.
Tổ chức lấy mẫu xét nghiệm toàn bộ công nhân của công ty may Happitex.
Đồng thời mở rộng điều tra dịch tễ, truy vết thần tốc, lập danh sách tất cả những người tiếp xúc gần.
và có liên quan tới f để cách ly y tế kịp thời.
Trung tâm Y tế huyện Bình Lục đã phối hợp với các đơn vị liên quan tập trung điều tra dịch tễ.
Truy vết các trường hợp tiếp xúc gần với f tại thôn Vĩnh Tứ, xã An Lão.
Tổ chức khoanh vùng, triển khai xét nghiệm nhanh sàng lọc.
Thực hiện phong tỏa tạm thời hai khu vực dân cư trong thôn Vĩnh Tứ với 39 hộ dân.
Xã An Lão đã lập 4 chốt kiểm soát dịch ở hai khu vực này để đảm bảo an ninh.
An toàn dịch bệnh trong thời gian các khu dân cư tạm thời phong tỏa.
Bên cạnh đó, ngành y tế Hà Nam tiếp tục thực hiện các hoạt động giám sát.
Theo dõi sức khỏe các trường hợp hoàn thành cách ly tập trung.
Bệnh nhân covid mười chín đã được điều trị khỏi xuất viện, người về từ các địa phương đang có dịch.
Hướng dẫn cách ly, lấy mẫu theo quy định.
Tỉnh duy trì triển khai các hoạt động tiếp nhận theo dõi sức khỏe.
Lấy mẫu xét nghiệm định kỳ đối với các công dân là các trường hợp được xác định là F1.
Chuyên gia và thân nhân chuyên gia nhập cảnh, công dân Việt Nam về nước.
Đang cách ly tại các cơ sở cách ly tập trung trên địa bàn tỉnh.
Dịch bệnh đã ảnh hưởng không ít đến đời sống cũng như kinh tế của bà con.
Nhiều tháng nay, do ảnh hưởng của dịch COVID-19, hàng chục nhà hàng ăn uống dọc bãi biển du lịch.
Xuân Hải, thị trấn Lộc Hà, huyện Lộc Hà, tỉnh Hà Tĩnh, cửa đóng then cài.
Theo ông Văn Thành Đô, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thị trấn Lộc Hà, huyện Lộc Hà.
Dọc bãi biển Xuân Hải có hơn 20 nhà hàng ăn uống, phục vụ khách du lịch.
Từ tháng 6 đến nay, do ảnh hưởng của dịch bệnh, các nhà hàng đóng cửa.
Chỉ một vài hàng quán mở lại khi được cho phép nhưng không có khách đến.
Trong khi đó hơn 2 km dọc biển Xuân Hải, Thạch Kim, huyện Lộc Hà bị hàng tấn rác thải bủa vây.
Người dân địa phương cho biết, nhiều loại rác, cây gỗ mục, vỏ sò, ốc bị sóng đánh sạt vào bờ.
Từ sau cơn bão số 8 hồi tháng 10 đến nay, song chưa được dọn dẹp.
Trong khi đó, rất nhiều thùng rác di động đặt ven đường theo bãi tắm nằm ngổn ngang.
Nhà hàng đóng cửa, khu vực bãi biển vắng người, nay thành nơi chăn bò chăn dê của người dân địa phương.
Tại bãi biển Cửa Lò, thị xã Cửa Lò, tỉnh Nghệ An, hơn 200 nhà hàng và quán ăn dọc bãi biển.
Cũng rơi vào tình cảnh tương tự.
Dịch COVID-19 bùng phát khiến các chủ nhà hàng phải dừng bán, đóng cửa nhiều tháng nay.
Theo lãnh đạo Ủy ban nhân dân thị xã Cửa Lò, khoảng tháng 4 đến nay, các hoạt động kinh doanh trên địa bàn.
và dọc bãi biển phải tạm dừng để phòng dịch.
Khi được mở bán, nhiều quán vẫn đóng cửa vì vắng khách.
Địa phương đang tu sửa lại hệ thống hạ tầng dọc bãi biển và lên phương án cho mùa du lịch năm hai.
2022 trong điều kiện dịch bệnh được kiểm soát.
Thưa quý vị và các bạn, số ca nhiễm những ngày qua tăng liên tục và hiện ở mức trên 8.000 ca mới một ngày.
Nhưng phải nhìn nhận số mắc mới này trên cơ sở tỷ lệ tiêm chủng vaccine đã tăng cao.
Hiện đạt trên 85% người từ 18 tuổi đã tiêm ít nhất một mũi vaccine.
Số đã tiêm đủ hai mũi đạt khoảng 45% người từ 18 tuổi.
trên một hai triệu trẻ từ mười tám tuổi đạt khoảng bốn mươi năm người từ mười tám tuổi
trên một hai triệu trẻ từ mười hai mười bảy tuổi cũng đã được tiêm một mũi vaccine
Qua khảo sát cũng cho thấy, người đã tiêm vaccine mắc covid mười chín ít chuyển nặng.
Ngoại trừ nhóm có bệnh nền, người già.
Số ca bệnh tăng chủ yếu ở các tỉnh thành tỷ lệ tiêm chủng còn thấp.
Như đồng bằng sông Cửu Long, Tây Nguyên.
Từ đó ông Trần Đắc Phu, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng, Bộ Y tế khẳng định.
Dịch ở Việt Nam vẫn trong tầm kiểm soát, có thể nói là ổn hơn nhiều so với giai đoạn cao điểm của dịch.
Về vấn đề đi lại trong dịp Tết Dương lịch và Nguyên đán 2022 sắp tới.
Ông Dũng cho rằng đây là điều cần thiết không chỉ với trong nước mà cả quốc tế.
Khi chúng ta đã xác định sống chung với virus và tỷ lệ tiêm chủng vaccine được phủ rộng.
Đồng đều ở các tỉnh thành.
Riêng việc mở cửa đường bay quốc tế phù hợp với nhu cầu mở cửa kinh tế.
Phát triển lại ngành du lịch, tạo điều kiện doanh nhân và chuyên gia đi lại làm ăn.
Người dân được về nước thăm viếng thân nhân.
Vậy người từ nước ngoài về Việt Nam cần đảm bảo những điều kiện nào để an toàn phòng chống dịch trong nước?
Ông Dũng cho rằng, nhiều quốc gia có tỷ lệ người dân tiêm chủng vaccine cao.
Đã mở cửa với người nước ngoài, đã tiêm chủng đủ và phải khai báo lộ trình đi lại rõ ràng như Anh, Mỹ.
Ngoài ra, Anh yêu cầu xét nghiệm trong 2 ngày sau khi đến nước họ.
Đối với Mỹ, yêu cầu xét nghiệm âm tính trước khi bay đến đây.
Các quốc gia này đều không yêu cầu du khách cách ly nếu xét nghiệm âm tính.
Tại Việt Nam, vì cẩn trọng hơn các quốc gia.
Phương Tây nơi có thể đặt ra yêu cầu tự cách ly trong khu du lịch, khách sạn hay tại nhà người thân trong vòng 7 ngày.
Song song đó là phải xét nghiệm trước khi đến Việt Nam và trong 2 ngày đầu sau khi đến Việt Nam.
Thưa quý vị, các thông tin trên cho thấy hiện nay tình hình dịch bệnh đang diễn ra vô cùng phức tạp với số ca mắc có xu hướng gia tăng.
Các ca nhiễm cộng đồng cũng xuất hiện ngày càng nhiều, khiến cho nguy cơ bùng phát dịch là luôn hiện hữu.
Chính vì vậy, thời điểm này, toàn xã hội cần hơn hết sự đồng lòng chống dịch của cả nước.
Đặc biệt, mỗi cá nhân cần.
Luôn chủ động và tự giác thực hiện đầy đủ các khuyến cáo của Bộ Y tế cũng như những quy định phòng chống dịch của chính quyền.
Cùng với đó, quý khán giả cũng đừng quên cập nhật những tin tức mới nhất liên quan đến đời sống, sức khỏe và dịch COVID-19.
Trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.